Theo tin từ Ban Bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương, đồng chí Lê Khả Phiêu, sinh năm 1931.
Nguyên Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam, sau một thời gian lâm bệnh, mặc dù được Đảng.
Nhà nước, tập thể các giáo sư bác sĩ tận tình cứu chữa, gia đình hết lòng chăm sóc.
Nhưng do tuổi cao sức yếu, đồng chí đã từ trần vào hồi 2 giờ 52 phút ngày 7 tháng 8 năm 2020 tại Hà Nội.
Đồng chí Thượng tướng Lê Khả Phiêu sinh ngày 27 tháng 12 năm 1931 tại xã Đông Khê, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đồng chí từng kinh qua nhiều vị trí công tác trong quân đội, đảm nhiệm chức vụ chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Quân đội Nhân dân Việt Nam, được bầu làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng tại Hội nghị Trung ương 4 khóa 8.
Đồng chí là đại biểu Quốc hội khóa 10. Trên cương vị là Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng từ tháng 12 năm 19.
Đến tháng 4 năm 2001, đồng chí đã cùng tập thể Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Đạt được nhiều thành tựu to lớn trong sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Lễ viếng, lễ truy điệu, lễ an táng đồng chí Lê Khả Phiêu sẽ được thông báo sau.